Thưa quý vị, triển lãm Điện Biên Phủ Tinh thần bất diệt đã khai mạc vào sáng nay tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhân kỷ niệm 70 năm ngày ký Hiệp định Geneva và chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đây là cờ giải thưởng luân lưu quyết chiến quyết thắng của Chủ tịch Hồ Chí Minh tặng cho các đơn vị tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Một trong những tư liệu quý được trưng bày trong triển lãm Điện Biên Phủ, tinh thần bất diệt.
Triển lãm trưng bày gần 150 tài liệu, hiện vật được chia làm hai phần: Điện Biên Phủ, điểm hẹn lịch sử và quyết chiến quyết thắng.
Những hình ảnh, tài liệu, hiện vật ở triển lãm đều thể hiện tinh thần tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng của quân và dân Việt Nam trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cùng với đó là những tấm gương đóng góp hy sinh anh dũng, chiến đấu kiên cường vì Tổ quốc.
một trong những tư liệu quý được trưng bày gần một trăm năm mươi tài liệu hiện vật được chưa làm hai phần điện biên phủ điểm hẹn lịch sử và quyết chiến quyết chiến quyết thắng
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Tại hội thảo, các nhà khoa học, các nhân chứng lịch sử đã cùng nhau thảo luận, tham gia ý kiến làm rõ thêm chủ trương và những đóng góp quan trọng của Đảng bộ, quân và dân Hải Phòng.
Trong quá trình cùng cả nước làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ trong những năm 1953 đến ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Kết quả hội thảo sẽ góp thêm tài liệu phục vụ đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục và phát huy truyền thống đấu tranh cách mạng vẻ vang của Đảng bộ, quân và dân thành phố Cảng.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển, bảo vệ thành phố.
Cũng nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Ninh Bình đã tổ chức gặp mặt tri ân những người trực tiếp tham gia chiến đấu, phục vụ chiến đấu trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Kết thúc cuộc chiến, nhiều người con ưu tú của quê hương Ninh Bình đã hy sinh và để lại một phần xương máu nơi chiến trường.
Nhiều người trở về cuộc sống đời thường.
Dù ở cương vị nào, những chiến sĩ Điện Biên năm xưa vẫn giữ vững bản chất truyền thống anh bộ đội Cụ Hồ.
Truyền thống thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, tiếp tục góp sức xây dựng quê hương, đất nước là tấm gương để các thế hệ trẻ noi theo.
Bộ Y tế đang xây dựng danh mục giá mới của 10.000 dịch vụ y tế với hướng tính đúng, tính đủ theo luật khám bệnh, chữa bệnh sửa đổi có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Với viện phí tính đúng tính đủ, các bệnh viện sẽ có thêm nguồn lực để nâng cao dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh, từng bước giảm chi từ tiền túi của người dân.
Tất cả bệnh viện công lập trên toàn quốc đang áp mức giá dịch vụ khám chữa bệnh theo thông tư 21 và thông tư 22 được Bộ Y tế ban hành tháng 11 năm 2023.
Tuy nhiên, mức viện phí hiện tại vẫn chưa được tính đúng, tính đủ nên hệ thống bệnh viện công vẫn còn gánh nặng chi phí quản lý và phí khấu hao buộc phải cân đối rất nhiều.
Đúng cái vị trí mà họ đang đang phải thực hiện thôi. Đấy thì cũng mong là mình cứ hướng theo tính đúng tính đủ và theo lộ trình, và mỗi một bước thì mình lại thêm một tí vào danh sách, thêm một tí vào.